Trên cơ sở xem xét tờ trình của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, căn cứ biên bản kiểm phiếu kết quả bỏ phiếu.
Bãi nhiệm đại biểu Quốc hội khóa 14 đối với ông Phạm Phú Quốc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã ký nghị quyết số 123 về việc bãi nhiệm đại biểu Quốc hội Phạm Phú Quốc.
Theo đó, Quốc hội đã quyết định bãi nhiệm đại biểu Quốc hội khóa 14 đối với ông Phạm Phú Quốc.
Thuộc đoàn đại biểu Quốc hội Tp Hcm, đơn vị bầu cử số 4 vì đã không trung thực trong việc báo cáo.
Với tổ chức vi phạm tiêu chuẩn đại biểu Quốc hội, không còn xứng đáng với sự tín nhiệm của cử tri và nhân dân.
Nghị quyết cũng nêu rõ Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh, đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hồ Chí Minh và ông Phạm Phú Quốc.
Theo trách nhiệm thi hành nghị quyết này.
Nghị quyết được Quốc hội khóa 14 kỳ họp thứ 10 thông qua ngày 3 tháng 11 năm 2015.
Và có hiệu lực thi hành kể từ khi được Quốc hội biểu quyết thông qua.